Vào lúc 7 giờ 50 phút sáng nay theo giờ Việt Nam, vệ tinh Micro Dragon do Việt Nam nghiên cứu chế tạo.
Sẽ được phóng từ trung tâm vũ trụ Uchinoura, Nhật Bản vào quỹ đạo.
Để cùng tìm hiểu rõ hơn về vệ tinh này, mời quý vị và các bạn cùng đến với phản ánh sau.
Vệ tinh Micro Dragon là một sản phẩm nằm trong hợp phần đào tạo vệ tinh cơ bản.
Thuộc dự án Trung tâm Vũ trụ Việt Nam, được phát triển bởi 36 học viên.
Là các cán bộ nghiên cứu của Trung tâm Vũ trụ Việt Nam thuộc học tại năm trường đại học hàng đầu Nhật Bản.
Dưới sự đào tạo và hướng dẫn của các giáo sư, chuyên gia trong trường.
Vệ tinh này thì nó được chế tạo từ năm 2013 đến năm 2017.
Vệ tinh này thì là cái sản phẩm hoàn toàn của sinh viên chúng ta tự nghiên cứu, tự thiết kế.
Sau đấy thì tất nhiên là các công ty Nhật Bản có hỗ trợ chúng ta là sản xuất những cái sản phẩm theo yêu cầu thiết kế chúng ta.
Nhưng mà chúng ta sau khi đấy về nó là các cái sản phẩm.
Các cái cụm linh kiện đơn chiếc, ví dụ như là các cái máy tính trung tâm, các cái cảm biến, những cái cơ cấu chấp hành.
Về chúng ta phải tích hợp toàn bộ cái đấy vào thành một cái hệ thống vệ tinh của chúng ta.
Thực hiện các nhiệm vụ theo yêu cầu thiết kế chúng ta.
Thì các cái toàn bộ cái quá trình tích hợp thử nghiệm thiết kế đấy là do sinh viên chúng ta thực hiện.
Rồi tất nhiên là cũng có các cái hỗ trợ của các cái giáo sư, các cái chuyên gia Nhật Bản trong cái quá trình thực hiện.
Theo đó, vệ tinh Micro Dragon được thiết kế để quan sát vùng biển ven bờ.
Nhằm đánh giá chất lượng nước.
Vị nguồn thủy sản, theo dõi sự thay đổi các hiện tượng xảy ra ở vùng biển ven bờ.
Để phục vụ cho ngành nuôi trồng thủy sản Việt Nam.
Sau khi mà cái vệ tinh nó ra khỏi tên lửa như thế thì sẽ mất khoảng 1 đến 2 ngày.
Nó mới tiếp cận được cái trạm thu và có thể gửi được những tín hiệu đầu tiên.
Tùy thuộc vào cái trạng thái ban đầu của vệ tinh nó có ổn định hay không.
Và thông thường chúng ta sẽ phải mất khoảng từ 1 đến 3 tháng.
Để thử nghiệm các chức năng của vệ tinh từng bước từng bước.
Để đưa cái vệ tinh vào cái trạng thái hoạt động ổn định và có thể hoạt động theo những cái mong muốn của người sử dụng.
Được biết, việc có ảnh vệ tinh Micro Dragon ở vị trí chụp mong muốn.
Là cơ sở để trao đổi dữ liệu vệ tinh với cộng đồng micro, vệ tinh cỡ nhỏ trên thế giới.
Nhằm tăng cường khả năng đáp ứng nhanh trong các hoạt động như phòng chống thiên tai và biến đổi khí hậu.